Vị chuyên gia lưu ý, việc ưu tiên bảo vệ các đối tượng thiết yếu trước Covid-19 như người cao tuổi, người có bệnh nền cần được đặt lên hàng đầu.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng, một số loại kit test nhanh đời cũ có thể ít nhạy với biến chủng Omicron dẫn đến âm tính giả.
Ông khuyến cáo người dân không nên quá lo lắng với Omicron tàng hình. Nếu xuất hiện triệu chứng nhưng test nhanh âm tính giả, theo ông có hai nguy cơ.
Thứ nhất, lây lan dịch bệnh cho người khác.
Người có yếu tố dịch tễ từng tiếp xúc F khi có triệu chứng bệnh mà test nhanh vẫn âm tính thì nên tự cách ly, điều trị giống như đang mắc Covid-19.
Thứ hai, nguy cơ diễn biến nặng khi mắc Covid-19. Tuy nhiên, theo bác sĩ Khanh, nếu nhiễm biến chủng Omicron, bệnh sẽ nhẹ nhưng người dân vẫn phải theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Theo bác sĩ Khanh, Omicron được nhắc đến nhiều bởi độc tố lây nhanh hơn so với Delta.
Như nghiên cứu hiện nay cho thấy, chỉ cần trong một tuần Omicron xuất hiện thì số ca mắc sẽ tăng gấp đôi.
Vùng dịch xuất hiện Omicron chỉ cần 3 đến 4 tuần là sẽ đạt đỉnh dịch và đi xuống.
Mặc dù số ca mắc tăng cao, nhưng lại ít ca bệnh nặng, ca phải nhập viện, thở máy so với những làn sóng dịch trước rất thấp.
Việc các biến thể có sự cạnh tranh lẫn nhau để tồn tại đã được ghi nhận trong lịch sử.
Nếu cùng một loại virus xuất hiện cùng một nơi mà có sự biến thể sẽ cạnh tranh lại nhau.
Nguyên tắc của virus lây qua đường hô hấp này, nếu không lây thêm được cho người khác thì nó sẽ tự biến mất.
viễn cảnh covid mười chín
Biến mất là điều toàn thế giới đều mong muốn.
Tuy nhiên, thì diễn biến phát triển của virus SARS-CoV-2 vẫn còn là một dấu hỏi lớn.
Dù đại dịch biến mất hay mãi mãi tồn tại như cúm mùa.
Thì hiện tại biến thể Omicron với sức lây lan mạnh mẽ vẫn đang khiến thế giới vật lộn để đối phó.
Trước tình trạng Omicron lây lan nhanh chóng khiến số người nhiễm tăng vọt tại Hà Nội.
Bảo hiểm xã hội và Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đang xây dựng phần mềm.
Để tự động cấp giấy chứng nhận nghỉ việc được hưởng bảo hiểm cho người lao động khi bị nhiễm COVID-19.
Để tránh tình trạng quá tải tại các trạm y tế thời gian qua.
Số ca tăng nhanh khiến nhiều đơn vị y tế cơ sở quá tải khi nhiều F là người lao động.
Đến xin cấp giấy tờ để hưởng chính sách bảo hiểm xã hội.
Để xử lý về vấn đề này, đại diện Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông thành phố Hà Nội xây dựng phần mềm.
Cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm cho người lao động bị nhiễm covid mười chín.
Đại diện Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội cho hay, phần mềm này xử lý hoàn toàn tự động.
Rất nhanh chóng, thuận tiện và đang chờ chạy demo và thử nghiệm.
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu.
Việc xây dựng phần mềm trên cần phải làm gấp để tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động là F.
Ông Dũng cũng giao cho Sở Thông tin và Truyền thông, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội tập huấn triển khai đại trà.
Việc dùng chữ ký số liên quan tới các thủ tục xác nhận bảo hiểm xã hội cho người có nhu cầu.
Hy vọng rằng với sự hỗ trợ của công nghệ, tình trạng quá tải các trạm y tế sẽ không xảy ra.
Và việc quản lý F điều trị tại nhà sẽ trở nên dễ dàng hơn cho cả F và các nhân viên y tế.
Các biến thể Omicron, đặc biệt là BA1, BA2 đã xuất hiện, chiếm ưu thế tại nhiều tỉnh thành.
Được cho là căn nguyên.
Gây tình trạng lây lan ca mắc COVID-19 rất nhanh gần đây.
Các biến thể này có gì khác so với Delta và mức độ nguy hiểm như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, qua giải trình tự gen thời điểm từ ngày 1 đến ngày 10 tháng 2.
Trong 54 mẫu thu thập từ 21 tỉnh thành phía Bắc, có đến 50 mẫu là chủng Delta, chỉ 4 mẫu chủng Omicron.
Trong đó, 2 trên 4 mẫu ở Hà Nội nhiễm biến chủng BA2 là biến thể phụ của Omicron.
Một mẫu ở Ninh Bình nhiễm biến thể.
BA1 cũng là biến thể của Omicron và Tuyên Quang một mẫu BA2.
Về di truyền BA2 có đột biến tương tự ở Delta, cụ thể hai ca nhiễm BA2 ở Hà Nội ghi nhận có đột biến.
Acid amin có ở Delta là AI57.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Hùng Vân, chuyên gia dịch tễ học, nguyên giảng viên khoa vi sinh Đại học Y Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thể phụ BA2 của Omicron xuất phát từ biến thể phụ BA1.
Xét về cấu trúc gen, BA2 không.
Còn đột biến mất đoạn như BA1, chính vì vậy có tốc độ lây lan nhanh hơn BA1 gấp 1,5 đến 1,7 lần.
Trong khi đó, BA.1 đã lây lan nhanh hơn Delta gấp 8 lần.
BA2 lây lan nhanh hơn gấp 2 lần BA1 nên tốc độ ca Covid-19 mới càng nhanh hơn.
Bởi hiện BA2 chiếm 87% ca mắc Omicron chung được khảo sát tại Hà Nội.
Tiến sĩ Vân cũng cho biết, hiện tại đã xuất hiện thêm một biến thể khác của Omicron là BA3.
Tuy nhiên tỷ lệ chưa nhiều.
Theo tiến sĩ Hùng Vân.
Khi Omicron xuất hiện đến ba biến thể phụ khác nhau.
Có thể làm cho một người nhiễm Omicron rồi vẫn có thể bị nhiễm lại một lần nữa.
Nếu nhiễm biến thể phụ BA1 vẫn có thể nhiễm lại biến thể phụ BA2.
Báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia ngày 5 tháng 3 cũng cho biết.
BA2 có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện có.
So với biến thể gốc BA.1 khoảng 30.
Tiến sĩ Vân nói, nhiễm Delta rồi khó nhiễm lại Delta.
Nhiễm Omicron rồi vẫn có nguy cơ bị nhiễm lại.
Một người từng nhiễm Delta.
Vẫn có thể nhiễm Omicron.
Tốc độ lây lan của Omicron, đặc biệt là biến thể BA2.
Là lý do khiến ca mắc Covid-19 mới tăng nhanh trong một tháng qua.
Nếu tính giai đoạn đầu tháng 2 như kết quả giải trình tự gen ngẫu nhiên kể trên.
Delta vẫn chiếm ưu thế tuyệt đối.
Thì hiện Omicron đã thay thế gần như hoàn toàn.
Đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho rằng.
Kinh nghiệm các nước cho thấy chủng Omicron lây lan nhanh.
và đạt đỉnh rồi giảm trong vòng 2 tháng.
Thực tế, tính đến nay đã qua hơn một tháng Omicron xuất hiện ở Việt Nam.
Hy vọng rằng các ca mắc Covid-19 sẽ sớm đạt đỉnh trong thời gian sớm nhất.
Đại dịch sẽ từng bước được coi là bệnh đặc hữu.
Và cuộc sống của người dân sẽ sớm về tình trạng bình thường mới.
Liên quan đến công tác hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Tại tp hcm, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Vừa có báo cáo về việc chi hỗ trợ cho các thành viên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Từ nguồn quỹ vận động phòng chống dịch của đơn vị này.
Theo đó, tính đến ngày 10 tháng 8 năm 2021.
Có 30 đơn vị của Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm đóng góp kinh phí.
Hỗ trợ chống dịch Covid-19 với tổng số tiền hơn 461 triệu đồng.
Trong đó, công đoàn huy động là hơn 351 triệu đồng.
Văn phòng huy động là 60 triệu đồng.
Và Ban Tuyên giáo Đảng ủy huy động là 50 triệu đồng.
Từ số tiền huy động trên, được sự chấp thuận của Giám đốc Sở Lao động Thương binh.
Và Xã hội tp hcm là ông Lê Minh Tấn.
Văn phòng sở đã chi hỗ trợ kinh phí qua hình thức chuyển khoản vào tài khoản cá nhân.
Với số tiền là hơn 262 triệu đồng.
Trong đó, chi cho lực lượng tuyến đầu là 125 triệu đồng.
Chi cho 21 thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm là 97,6 triệu đồng.
Chi hỗ trợ tổ công tác đi các quận huyện gồm 51 công chức viên chức của sở.
Là hơn 25 triệu đồng.
Ngoài ra còn chi cho việc mua khẩu trang.
Hỗ trợ cho cán bộ công chức viên chức, người lao động và các đối tượng.
Đang được chăm sóc quản lý tại 37 đơn vị trực thuộc Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội tp hcm.
Riêng đối với việc chi 97,6 triệu đồng hỗ trợ cho 21 thành viên ban chỉ đạo.
Thì ông Lê Minh Tấn nhận 4,6 triệu đồng.
Ngoài ra, nhiều người là phó giám đốc, chánh và phó chánh văn phòng, trưởng phòng.
Chuyên viên văn phòng Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Cũng nhận được hỗ trợ với số tiền là 4,6 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc này.
Vào hôm 7 tháng 3, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức đã ký văn bản.
Chỉ đạo Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Khẩn trương công khai chủ trương, kết quả vận động và chi tiết việc sử dụng số tiền.
Do các cá nhân và đơn vị trực thuộc sở đã đóng góp, hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Việc công khai này nhằm cho toàn thể cán bộ công chức, người lao động đang công tác.
Tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm và các đơn vị trực thuộc được biết và giám sát.
Mặt khác, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị ông Lê Minh Tấn tổ chức kiểm điểm trách nhiệm.
Các cá nhân có liên quan trong việc chưa công khai, minh bạch về đối tượng nhận hỗ trợ.
Kết quả vận động và quá trình sử dụng số tiền hỗ trợ.
Bên cạnh đó, còn kiểm điểm trách nhiệm trong việc sử dụng tài khoản ngân hàng cá nhân.
Để tiếp nhận và chuyển tiền hỗ trợ do các đơn vị trực thuộc Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội tp hcm đóng góp để thực hiện phòng chống dịch tại sở.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét xử lý số tiền đã chi cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của sở.
Nhằm đảm bảo số tiền do công đoàn sở đã kêu gọi vận động được sử dụng đúng mục đích.
Ủy ban nhân dân thành phố giao thanh tra thành phố Hồ Chí Minh theo dõi, kiểm tra, đôn đốc Sở Lao động Thương binh.
Và Xã hội tp hcm thực hiện chỉ đạo trên.
Chuyển sang những tin tức thế giới đáng chú ý.
Tại Hàn Quốc, sau khi ghi nhận số ca nhiễm cao vọt trong ngày.
Bầu cử tổng thống, làn sóng lây nhiễm Omicron tại quốc gia này.
được dự báo đạt đỉnh trong 10 ngày tới.
Ủy ban đối sách phòng dịch Trung ương thuộc cơ quan quản lý dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Cho biết tính đến 0 giờ ngày 11 tháng 3, Hàn Quốc ghi nhận 282.987 ca mắc COVID-19 mới.
Tăng hơn 16 ca so với một tuần trước.
Xét theo địa phương, tỉnh Gyeonggi đứng đầu cả nước với 72.420 ca.
Thủ đô Seoul 56.600 ca, thành phố Busan.
Ca, thành phố Incheon 17.457 ca.
Công suất giường bệnh cho bệnh nhân nặng là 61,5%, 62,3% dân số đã tiêm phòng vaccine mũi ba.
Trong đó tỷ lệ tiêm ở người trên 60 tuổi đạt 88.
Trong một tin liên quan, tại cuộc họp Ủy ban phòng chống tai nạn và quản lý an toàn trung ương.
Ngày 11 tháng 3, Thủ tướng Kim Bok yum đã phát biểu làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron.
Dự kiến sẽ lên đến đỉnh điểm trong 10 ngày tới.
Quy mô lây nhiễm sẽ có thể đạt tối đa 370.000 ca một ngày.
Chính phủ Hàn Quốc đang đẩy nhanh sửa đổi hệ thống y tế đối phó với sự gia tăng ca mắc nguy kịch và ca tử vong.
Từ tuần sau, các ca mắc Covid-19 nhẹ đang nhập viện có thể được điều trị tại giường bệnh dành cho bệnh nhân thông thường.
Các ca bệnh là người trên 60 tuổi thì sẽ được cơ sở y tế kê thuốc ngay lập tức.
Bên cạnh đó, chính phủ sẽ bố trí thêm hơn 2.300 giường bệnh cho bệnh nhân nặng.
Để nâng cao hơn nữa công suất giường bệnh.
Trước sự tấn công của biến chủng Omicron và sự suy giảm hiệu quả của vaccine theo thời gian.
Nhiều quốc gia đã có kế hoạch tiêm liều thứ tư phòng COVID-19 như Israel, Chile và một số nước châu Âu.
đã tiêm liều thứ tư cho người dân, trong khi Mỹ và nhiều quốc gia châu Á.
Chờ đợi dữ liệu về tính cần thiết và hiệu quả của chương trình này.
Israel ngày 27 tháng 12 năm 2021 trở thành nước đầu tiên tiêm liều thứ tư.
Đối tượng ưu tiên ban đầu là nhân viên y tế, người già.
Và người làm việc trong môi trường có nguy cơ cao nhiễm virus.
Nhóm cố vấn cho chính phủ chỉ ra các dấu hiệu cho thấy khả năng miễn dịch suy giảm sau vài tháng tiêm mũi thứ ba.
Nhận định chậm trễ tiêm liều thứ tư có thể gây rủi ro cho những người dễ mắc COVID-19 nhất.
Ngày 10 tháng 1, Chile bắt đầu tiêm liều vaccine thứ tư cho những người suy giảm miễn dịch trong bối cảnh số ca nhiễm gia tăng.
Dữ liệu cho thấy quốc gia Nam Mỹ ghi nhận hơn 4.000 ca COVID-19 mỗi ngày.
Tổng thống Chile Sebastian Pinera cho biết.
Chiến dịch sẽ diễn ra với tốc độ tối đa, bắt đầu với người từ 12 tuổi trở lên bị suy giảm miễn dịch.
Đây là nhóm đầu tiên nhận liều thứ ba vào tháng 9 năm ngoái.
Chương trình sẽ được mở rộng cho dân số nói chung vào tháng 2.
Tháng 12 năm 2021, chính phủ Anh xem xét tiêm liều vaccine COVID-19 thứ tư cho người cao tuổi và người dễ nhiễm nCoV.
Các chuyên gia của Ủy ban hỗn hợp tiêm chủng và vaccine JCVI.
Đánh giá mức độ miễn dịch sau 3 mũi tiêm dựa trên số ca nhập viện vì biến chủng Omicron.
Trước khi đưa ra quyết định chính thức.
Tương tự như Anh, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đang xem xét cấp phép liều vaccine COVID-19 thứ tư vào mùa thu năm nay.
Liên minh châu Âu tháng 1 năm nay thông báo, Bộ trưởng Bộ Y tế các nước nên chuẩn bị tiêm liều vaccine thứ tư.
Ngay khi có dữ liệu về hiệu quả của nó.
Toàn khối đang ghi nhận số ca nhiễm gia tăng, biến chủng Omicron lây lan mạnh.
Hầu hết các nước châu Á chưa tiêm liều thứ tư cho người dân.
Song một số đang cân nhắc làm điều này và tùy vào tình hình thực tế.
Những số liệu thống kê về ca mắc và tử vong do COVID-19 luôn khiến chúng ta bàng hoàng.
Về mức độ nghiêm trọng của đại dịch này.
Tuy nhiên, một nghiên cứu mới đây cho thấy đại dịch COVID-19 có thể đã cướp đi sinh mạng.
Của khoảng 18 triệu người trên khắp thế giới, cao hơn 3 lần so với con số thống kê 5,9 triệu ca tử vong.
Được công bố chính thức.
Con số mới này được tính toán dựa trên số ca tử vong vượt mức dự báo có liên quan trực tiếp.
Hoặc gián tiếp đến đại dịch.
Các nhà nghiên cứu, đứng đầu là tiến sĩ Hai Dong Wang.
Phó giáo sư ngành khoa học đo lường sức khỏe tại Đại học Washington cho biết.
Ước tính của chúng tôi về số ca tử vong do vượt mức COVID-19 cho thấy tác động thực tế của đại dịch.
Tàn khốc hơn nhiều so với tình hình được ghi nhận qua thống kê chính thức.
Nghiên cứu này là những ước tính đầu tiên được đưa ra dựa trên việc xem xét và đối chiếu.
Về số ca tử vong, vượt mức do đại dịch ở 191 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Theo đó, Nam Á, Bắc Phi, Trung Đông và Đông Âu là những khu vực có số lượng người chết.
Vượt mức cao nhất thế giới.
Các nhà nghiên cứu cho biết sự khác biệt giữa số liệu thống kê chính thức và ước tính mới này.
Có thể là do một lượng lớn các ca mắc chưa được xét nghiệm COVID hoặc không thể tiếp cận.
Với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe trong đại dịch, gây ra thách thức đối với quá trình báo cáo thống kê.
Điều này là rất phổ biến ở khu vực Nam Á và châu Phi cận Sahara.
Các nhà nghiên cứu đã phát triển một mô hình thống kê để đo lường số ca tử vong vượt mức.
Những quốc gia không có sẵn dữ liệu, từ đó tính toán và đưa ra con số khoảng 18 triệu người chết.
Họ cũng loại trừ các tuần nắng nóng kéo dài để không làm sai lệch các số liệu.
Tiến sĩ Quang cho biết, phân tích của chúng tôi sẽ không thể thực hiện được nếu không có số liệu thống kê.
Các ca tử vong từ đủ các nguyên nhân được báo cáo kịp thời theo tuần, theo tháng của nhiều nước.
Những số liệu này rất quan trọng trong việc đánh giá tác động của dịch bệnh.
Và tình trạng sức khỏe của người dân ở các quốc gia.
Tờ Lancet cho rằng các quốc gia nên vượt qua những rào cản chính trị để báo cáo chính xác.
Về số ca tử vong do đại dịch trong thời gian tới.
Sự lây lan của Omicron cùng các biến thể phụ tàng hình đang chiếm ưu thế.
Sẽ còn những diễn biến phức tạp trong thời gian tới, kéo theo những đột biến khó đoán.
Có thể xuất hiện sau khi làn sóng Omicron đạt đỉnh.
Sự đa dạng của biến thể phụ Omicron cũng khiến khả năng tái nhiễm tăng cao.
Do vậy người dân, đặc biệt là các f khỏi bệnh.
Vẫn cần nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin ngày hôm nay.